Từ giờ ngày 26 tháng 3, Thanh Hóa tạm dừng hoạt động tất cả các cơ sở cung cấp dịch vụ giải khát.
Các trung tâm văn hóa thể thao và các dịch vụ không cấp thiết khác.
Trước đó từ ngày 19 tháng 3, tỉnh đã tạm dừng hoạt động các quán bar karaoke, vũ trường, rạp chiếu phim.
Các cơ sở kinh doanh nghiêm túc chấp hành, nhân dân đồng tình ủng hộ, góp phần bảo đảm công tác phòng chống dịch tại địa phương.